Ngày 17 tháng 1, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng và đoàn công tác của Quốc hội, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã thăm, chúc Tết, tặng 100 suất quà cho các hộ nghèo, gia đình chính sách, nạn nhân chất độc da cam của các xã Đồng Vương, Đồng Tiến, huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã gửi lời thăm hỏi ân cần, lời chúc mừng năm mới tốt đẹp đến các đồng chí lãnh đạo Đảng, chính quyền, mặt trận Tổ quốc, đồng bào, đồng chí của xã Đồng Vương.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã đề nghị địa phương quan tâm chăm lo để cán bộ, đảng viên, nhân dân trong tỉnh đón Tết Đinh Dậu 2017 an toàn, vui tươi, tiết kiệm.
Chiều cùng ngày, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã đi thăm chúc Tết cán bộ, bác sĩ, nhân viên y tế, thăm hỏi tặng quà Tết cho các bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn đang được chăm sóc điều trị tại Bệnh viện Ung Bướu tỉnh Bắc Giang.